Tỷ lệ giải ngân danh mục dự án Ngân hàng Thế giới World Bank tại Việt Nam.
Cho đến thời điểm này, hiện thấp hơn nhiều so với các năm trước, thấp hơn trung bình toàn cầu.
Đó là thông tin được đưa ra tại hội nghị trực tuyến các bộ ngành địa phương.
Với World Bank về giải ngân năm hai nghìn hai mươi.
Ngân hàng Thế giới WB là nhà tài trợ lớn cho Việt Nam.
Hiện nay, tổng vốn vay đã cam kết cho 36 chương trình dự án đang triển khai là gần 7.400 triệu đô la Mỹ.
Trong số 36 khoản vay thuộc danh mục, có 5 khoản vay chưa giải ngân.
Tính đến ngày 15 tháng 10, do chưa hoàn thành thủ tục đầu tư hoặc chưa ký hợp đồng xây lắp.
Bảy trên 31 khoản vay còn lại đang giải ngân phải điều chỉnh hiệp định vay.
Tỷ lệ giải ngân dự án Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam thấp hơn mong muốn của chúng ta trong năm tài khóa này.
Theo tính toán của Ngân hàng Thế giới về tỷ lệ giải ngân.
Tỷ lệ giải ngân danh mục dự án Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam thấp hơn những năm trước, thấp hơn trung bình toàn cầu.
Nguyên nhân chậm giải ngân nguồn vốn từ WB, theo đại diện Bộ Tài chính.
Có cả nguyên nhân khách quan về dịch bệnh và cả nguyên nhân chủ quan đến từ cơ chế, quy trình, thủ tục.
Các hợp đồng chuyên gia tư vấn thì các chuyên gia thì cũng không có sang được. Thế cho nên là cũng ảnh hưởng đến cái tiến độ của các cái hợp đồng chuyên gia tư vấn, rồi các cái cuộc hội thảo, hội nghị là theo cái chương trình là cũng không được triển khai được kịp. Các cái hợp đồng nhập khẩu vật tư thiết bị mà từ những cái nước mà có cái bị đại dịch ấy, thì cũng có cái khó khăn.
Thì đây là nguyên nhân khách quan.
Để thúc đẩy giải ngân, Bộ Tài chính cũng cam kết tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các bộ, cơ quan trung ương.
Các địa phương rà soát, góp phần tháo gỡ những vướng mắc trong công tác xây dựng dự án.
Trao đổi với các đối tác phát triển để có các quy định phù hợp và đơn giản hóa trong các hiệp định vay.
Đẩy nhanh công tác thực hiện dự án và giải ngân.